Và với gần 9.000 lễ hội lớn nhỏ, Việt Nam được ví là xứ sở của lễ hội.
Bên cạnh ý nghĩa về tâm linh, hướng về cội nguồn, lễ hội còn là dịp để người Việt gắn bó với nhau hơn thông qua các hoạt động cộng đồng.
Với chủ đề Hội Xuân, cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam số tháng 2 năm 2017 mong muốn giới thiệu nét văn hóa độc đáo của người Việt trên khắp mọi miền đất nước tới bạn xem truyền hình.
Và trong số tháng 2 này, chương trình Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam xin được giới thiệu một gương mặt mới sẽ là người dẫn chính của chương trình ngày hôm nay.
Anh vừa là một nhà báo, vừa là một nhà nhiếp ảnh luôn có những góc nhìn hết sức độc đáo và mới lạ.
Vâng, xin được giới thiệu nhà báo nhiếp ảnh gia Hoàng Minh Trí.
Tôi là Minh Trí, đang công tác tại báo Công an Nhân dân.
Và ở trên mạng xã hội tôi có tên là Cu Chí là bởi vì tôi rất hâm mộ một nhiếp ảnh gia nổi tiếng thế giới, đó là ông Steve McCurry.
Và tôi lấy tên là Cu Chí là như một sự liên đới mỏng manh nào đó.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo nhiếp ảnh gia Hoàng Minh Trí.
Và thưa quý vị và các bạn, như thường lệ thì một thành phần không thể thiếu trong chương trình của chúng ta đó là thành viên ban giám khảo.
Tôi xin được trân trọng giới thiệu nhà nhiếp ảnh, Phó Chủ tịch Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam Bùi Hòa Tiễn.
Vị khách mời thứ hai đó là nhà nhiếp ảnh, nhà báo Vũ Anh Tuấn, Phó phòng ảnh báo Nhân dân.
Và vị khách mời cuối cùng của chúng ta đó chính là nhà nhiếp ảnh, nhà báo Nguyễn Việt Thanh, phóng viên ảnh Thông tấn xã Việt Nam.
Một lần nữa xin được cảm ơn các vị ban giám khảo đã dành thời gian cho chương trình.
Ban tổ chức chúng tôi đã chọn ra được những tác phẩm xuất sắc nhất của các nhiếp ảnh gia đến từ khắp mọi miền của Tổ quốc.
Ngay bây giờ thì mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi về với mảnh đất Kim Sơn, Ninh Bình.
Để gặp gỡ nghệ sĩ nhiếp ảnh Vũ Đức Phương, tác giả có tác phẩm xuất sắc đoạt giải 3 tháng 1 với chủ đề Xuân quê hương.
Với vị trí thuận lợi về giao thông, đồng thời sở hữu hai khu vực là di sản thế giới và khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Ninh Bình hiện là một trung tâm du lịch có tiềm năng phong phú và đa dạng.
Không chỉ có bề dày về văn hóa, lịch sử, tạo hóa còn ban tặng cho Ninh Bình những cảnh quan sơn thủy hữu tình làm mê hoặc lòng người.
Giữa núi non trùng điệp ấy, sự sống đã sinh sôi nảy nở và lắng đọng theo thời gian.
Địa danh ngàn năm văn hiến, nổi tiếng với những thắng cảnh mang tầm quốc tế, đã thu hút sự quan tâm của nhiều nhiếp ảnh gia trong cả nước.
Trong đó có nghệ sĩ nhiếp ảnh Vũ Đức Phương, một người con của quê hương Ninh Bình.
Tôi đến với cơ duyên nhiếp ảnh là một sự tình cờ đấy. Thì trước đây tôi ở bộ đội tôi cũng chụp ảnh sơ sơ thôi. Sau này thì tôi về thì có một cái người người ta cũng chụp ảnh dịch vụ, người ta nhờ gia đình nhà tôi để người ta phóng ảnh đen trắng.
Sau khi lúc người ta nghỉ rảnh rỗi thì người ta ra thì tôi xin vào tôi phóng thử.
Thì tôi phóng thử vài tấm thì người ta khen là tôi có năng khiếu.
Thế chính vì thế thì tôi bắt đầu với tôi mê nhiếp ảnh.
Đam mê nhiếp ảnh đã nhen nhóm rất sớm trong Vũ Đức Phương từ khi ông còn là một người lính.
Đầu tiên chỉ là sự yêu thích vẻ đẹp bình dị của con người thiên nhiên và muốn ghi lại khoảnh khắc đó.
Lâu dần đã trở thành thói quen.
Và niềm đam mê với nhiếp ảnh.
Niềm đam mê và sự nhiệt thành dành cho nghệ thuật đã thôi thúc ông đặt chân tới nhiều vùng quê trên đất nước.
Và quê hương Ninh Bình cũng chính là nơi đánh dấu thành công trong sự nghiệp nhiếp ảnh của Vũ Đức Phương.
Tác phẩm nhận giải thưởng về nhiếp ảnh đầu tiên được ông chụp tại chính miền quê Kim Sơn, nơi ông sinh ra và lớn lên.
Có thể nói, nhiếp ảnh nghệ thuật đã bén duyên với Vũ Đức Phương từ đó.
Tuy nhiên, để theo đuổi cái duyên đó cũng không phải là điều dễ dàng.
Ông đã phải trải qua rất nhiều khó khăn, thách thức. Cái con đường bước vào nghệ thuật ấy, thì lúc bây giờ xuất phát là cái tác phẩm Bình Yên Xứ Đạo. Thì lúc bây giờ bọn tôi đang chụp cái máy phim, mà cái máy phim còn bị hở cái bản này, bọn tôi lấy băng dính đen tôi dán lại. Thì lúc
Bây giờ mình vừa đi làm về thì trời nó vừa mưa xong nó tạnh, nó có một cái bầu trời nắng quái rất là lạ. Thì mình trồng hai ghế đẩu này, tức là mình bấm lia lịa đến 4-5 miếng phim. Thế sau khi đó là một tuần sau bắt đầu về, bắt đầu với tráng phim thì thấy cái miếng phim nó lạ.
Mình thích mình để trong túi áo.
Thế là người bạn bảo ô cái này mang đi thi được.
Thế thì tại sao không đi thi?
Mà đi thi thì lúc bây giờ mình cũng chả biết là đi thi ở đâu và kích cỡ nó như thế nào cả.
Cuối cùng bức ảnh nó được giải khuyến khích đầu tiên trong đời.
Sau gần 20 năm cầm máy, Vũ Đức Phương chính thức được kết nạp vào Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam năm 2000.
Đây chính là nguồn động viên hết sức to lớn đối với ông.
Niềm vui, niềm hạnh phúc đó luôn được Vũ Đức Phương chia sẻ với những người bạn có cùng niềm đam mê nhiếp ảnh.
Nghệ sĩ nhiếp ảnh Vũ Đức Phương ấy là một người rất đam mê và cũng rất là khát khao về cái sáng tác ảnh nghệ thuật.
Trên con đường nghệ thuật của Vũ Đức Phương, nghệ sĩ ảnh Vũ Đức Phương thì gặt hái được rất nhiều thành công.
Mỗi dịp cùng bạn bè đi sáng tác, ông luôn tìm tòi.
Phát hiện ra những góc máy.
Mới, những cách nhìn độc đáo.
Trong một lần đi sáng tác về mùa xuân, ông đã ghi lại được khoảnh khắc hai người chiến sĩ hải quân.
Với nụ cười tươi vui mang trên vai cành đào xuân tươi thắm.
Và tác phẩm Lính đảo về phép đã đoạt giải ba của thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Tác phẩm thể hiện niềm vui, niềm hạnh phúc của người chiến sĩ khi được về thăm quê hương.
Gia đình đúng vào dịp Tết đến xuân về.
Cũng từng là người lính, vì thế giữa Vũ Đức Phương và những người chiến sĩ trẻ kia.
Như có một sợi dây giao cảm.
Chính điều đó đã giúp người nghệ sĩ nắm bắt và ghi lại được khoảnh khắc nhiều ý nghĩa này.
Sở trường của tôi, tôi chụp về khoảnh khắc đời thường.
Cái hình ảnh con người trong lao động, con người trong hoạt động xã hội.
Thế thì tôi mê cái loại hình ấy hơn.
Bởi cái loại hình đấy là con người nó sẽ gắn liền với cuộc sống thì bao giờ nó cũng thuyết phục hơn.
Có thể nói, Vũ Đức Phương là một người nghệ sĩ luôn tràn đầy sinh lực.
Không ngừng sáng tạo, tìm tòi ra.
Những điều mới lạ trong nghệ thuật nhiếp ảnh.
Ông quan niệm làm nghệ thuật thì luôn phải đổi mới tư duy, phát triển không ngừng.
Người nghệ sĩ không bao giờ được tự hài lòng với những thứ mình đã có.
Mà luôn phải học hỏi trau dồi thêm kỹ năng cho bản thân.
Ekip thực hiện chương trình cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Chúc ông sẽ gặt hái thêm nhiều thành công trong sự nghiệp.
Có nhiều đóng góp hơn nữa cho sự phát triển của nhiếp ảnh Việt Nam.
Cuộc thi Vẻ đẹp Việt Nam số 2 2017 có chủ đề là Hội Xuân.
Ban tổ chức đã nhận được 921 tác phẩm dự thi của 147 tác giả trên cả nước.
Để quý vị không phải chờ lâu và ngay sau đây chúng ta sẽ bước vào nội dung chính của chương trình.
Dưới đây chúng tôi xin giới thiệu bức chấm và bình ảnh.
Cơ cấu giải thưởng sẽ có 3 giải ba, 1 giải nhì và 1 giải nhất.
Vòng 1 là sơ khảo và các thành viên ban giám khảo đã chọn ra 15 tác phẩm từ 921 tác phẩm tham dự cuộc thi.
Vòng thứ hai, sau khi phân tích, bình luận 15 tác phẩm.
Lọt vào phòng sơ khảo.
Từng thành viên trong ban giám khảo sẽ chọn ra 3 bức ảnh giải ba, hai bức ảnh đề cử giải nhất và nhì.
Căn cứ kết quả nói trên, ban tổ chức sẽ công bố giải nhất, một giải nhì và ba giải ba.
Gần 1.000 tác phẩm gửi về chương trình, qua quá trình chấm giải, sàng lọc chọn lựa kỹ càng.
Ban giám khảo đã chọn ra 15 tác phẩm lọt vào vòng bình chọn trực tiếp.
Tác phẩm số 1, Lễ hội cầu bùn Vân Hà, tác giả Trần Quang Quý, Bắc Ninh.
Tác phẩm số 2, Thi nấu cơm cần, tác giả Đào Ngọc Huyền, Hưng Yên.
Tác phẩm số 3, Chọi ngựa, Bắc Quang Hà Giang, tác giả Việt Hùng, Thái Nguyên.
Tác phẩm số 4, Múa bồng làng Triều Khúc, tác giả Nghiêm Phú Lâm, Hà Nội.
Tác phẩm số 5 Vượt vòng vây, tác giả Lý Công Độ, Hà Nội.
Tác phẩm số 6.
Ảnh bộ lễ hội Rơm Châu, Bò Rạ, tác giả Vũ Quang Ngọc, Hà Nội.
Tác phẩm số 7, Đu Tiên Điền Hòa, tác giả Trịnh Hoàng Tân, Quảng Trị.
Tác phẩm số 8, Ngày hội gói bánh chưng xanh, tác giả Hoàng Ngọc Hải, thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 9, Đua thuyền đầu xuân tại đảo Lý Sơn, tác giả Ngô Công Hoàng, Bình Dương.
Tác phẩm số 10, Lễ tung kiệu tại lễ hội đền Cờn, Quỳnh Lưu, Nghệ An, tác giả Trần Văn Yên, Nghệ An.
Tác phẩm số 11, Lễ hội đền Thái Vi, tác giả Đào Anh Tuấn, Hà Nội.
Tác phẩm số 12, ảnh bộ lễ hội Loi Protip của đồng bào Khmer, tác giả Đinh Công Tâm, Sóc Trăng.
Tác phẩm số 13, Lưỡng Long Du Hí, tác giả Võ Đình Đảm, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tác phẩm số 14, Chuyển động vòng xoăn, tác giả Nguyễn Vũ Hậu, Phú Thọ.
Tác phẩm số 15, ảnh bộ kéo co thôn Hữu Chấp, tác giả Trần Quang Quý, Bắc Ninh. Chúng tôi xin.
Bùi Hỏa Tiễn đưa ra nhận xét, đánh giá về tổng thể gần 1.000 tác phẩm cũng như 15 tác phẩm được chọn vào vòng 1. Vâng, xin cảm ơn anh Minh Trí. Thưa quý vị, mỗi một lễ hội ở mỗi vùng miền khác nhau thì mang cái tính đặc thù riêng.
Nó gắn với phong tục tập quán, với nét văn hóa truyền thống của cộng đồng dân cư ở đó.
Nó gắn với mối quan hệ của con người với con người, con người với thiên nhiên.
Vì vậy, đây là một chủ đề mà được hầu hết các nhà nhiếp ảnh quan tâm và hướng ống kính vào đó.
Các bức ảnh tác giả gửi đến là phản ánh khá rõ nét những giới thiệu những cái lễ hội ở trong đất nước của chúng ta.
Tuy nhiên, xét về mặt nhiếp ảnh thì còn có nhiều điều đáng nói.
Đó là phần lớn những bức ảnh là chúng ta hãy mô tả cái thực của cái lễ hội đó thôi.
Chứ chưa nói khoét sâu vào hoặc chưa tìm tòi những cái góc cạnh riêng.
Để mà nó nêu được cái đặc trưng, cái giá trị truyền thống của cái lễ hội đó.
Bởi vì mỗi lễ hội chúng ta đều có những đặc tính riêng.
Nhưng xem một lễ hội này thì cũng lớ lớ cũng giống như lễ hội khác.
Và mặt thứ hai nữa là đặc biệt là trong ảnh bộ của chúng ta.
Theo tôi được biết là chúng ta đã có 19 bộ ảnh.
Nhưng trong 19 bộ ảnh đấy thì rất hiếm có những bộ ảnh mà được thể hiện theo cái ngôn ngữ của nhiếp ảnh.
Với tính chất là thể hiện bộ ảnh.
Nó không có đầy đủ toàn cảnh, cận cảnh.
Thậm chí có những cái chi tiết mà chúng tôi rất muốn nhưng rất thiếu.
Đó là cái trạng thái tình cảm của những người đi dự lễ hội.
Đó là những thành phần không thể thiếu trong lễ hội được.
Xin cảm ơn anh Bùi Hỏa Tiễn.
Tôi có một chút thắc mắc với những cái bức ảnh mà tôi vừa được xem qua ở trong 15 bức ảnh của ban giám khảo chọn ra.
Thì tôi thấy là ở phần hồn tôi chưa nhìn thấy có phần hồn nhiều lắm.
Tức là họ, những nhiếp ảnh gia đang thiên về bắt các khoảnh khắc là nhiều hơn.
Trong 15 bức ảnh này chúng ta nhìn thấy, chúng ta đều nhận ra.
Đó là những cái khoảnh khắc được coi là cao điểm của những cái hoạt động trong lễ hội. Nhưng chúng như.
Nhưng đúng như anh Minh Chi nói, nó còn thiếu đi những cái bức ảnh mà nó mô tả những bên lề của lễ hội.
Thậm chí có những cái hình ảnh của những người mà.
Tham dự lễ hội, cái cảm nhận của họ như thế nào, cái cảm xúc của như thế nào đối với cái lễ hội người ta đang được chứng kiến.
Tôi có một cái quan điểm là mỗi một cái lễ hội nó là một cái phần hồn cốt của một cái làng xã, một cái khu vực đặc trưng nào đó.
Và chúng ta, những nhiếp ảnh gia đến từ những vùng đô thị.
Và chúng ta không hiểu nhiều lắm về hồn cốt của những cái làng xã đó.
Không hiểu về những cái văn hóa của những cái làng xã đó.
Thì theo anh có phải là cái chuyện mà những nhiếp ảnh gia không bắt được cái hồn cốt?
Bởi vì họ là những người thị dân không ạ?
Cũng không hẳn thế đâu ạ.
Bởi vì mỗi một nhà nhiếp ảnh khi đã cầm máy để hướng về một chủ đề nào đấy.
Thì đương nhiên họ phải tìm hiểu.
Nhưng ở đây có thể là do những cái điều kiện về phương tiện, về vị trí đặt máy, v.v.
Thì nó cũng có nhiều cái yếu tố.
Cho nên là một bức ảnh đẹp hay không nó còn hội tụ bởi nhiều yếu tố khác nữa.
Nó có chủ quan và khách quan nữa.
Các thành viên trong ban giám khảo đã chọn lựa được 15 tác phẩm vào vòng sơ khảo.
Tôi rất muốn được lắng nghe ý kiến của giám khảo Vũ Anh Tuấn ạ.
Từ gần 1.000 bức ảnh.
Mà của các tác giả tham dự.
Thì chúng tôi đã lựa chọn ra 15 bức ảnh mang tính chất tiêu biểu nhất.
Của cái cuộc thi này.
Tuy nhiên thì là nó cũng thú thực là với nhà nhiếp ảnh như chúng tôi thì.
Để mà thỏa mãn thì cũng chưa.
Vì có nhiều bức ảnh quá là quen thuộc.
Và làm cho khi mà làm cho người xem và cái người lựa chọn như chúng tôi.
Cũng thấy là cũng rất là băn khoăn và cũng phải cân nhắc.
Xin cảm ơn anh Tuấn.
Tôi có hỏi anh Tuấn một chút.
Tức là ví dụ ở trong cái 15 bức ảnh này.
Tôi không nhìn thấy một bức ảnh không ảnh nào chụp từ các thiết bị chụp ảnh từ trên cao chẳng hạn.
Đều là những cái cú úp máy trung tính thôi.
Hiện giờ thì cũng có nhiều các tác giả.
Và cũng có nhiều cái phương pháp thể hiện khác nhau.
Cũng như sử dụng cái flycam để chụp.
Thì nó sẽ tạo cái hiệu quả lạ.
Cái lễ hội thì là cái nơi rất đông đúc.
Từ trên cao xuống úp xuống.
Thì tôi nghĩ là nó bức ảnh có khi là cũng tạo hiệu quả.
Nó cũng khác lạ.
Thưa nhiếp ảnh gia Nguyễn Việt Anh thì anh ý kiến như thế nào?
Vì vừa xong tôi nghe anh Tuấn nói.
Thì chúng ta không có nhiều lựa chọn.
Thì ý kiến của anh như thế nào?
Đối với những người cầm máy.
Chúng ta để chụp một cái lễ hội.
Một cái tư duy rất thông thường.
Và chúng ta tư duy là luôn luôn lấy được càng nhiều người càng tốt.
Đấy là càng nhiều cảnh càng tốt.
Đặc biệt là đối với những cái lễ hội mùa xuân.
Thì bản thân Dephone trong đầu người ta đã nghĩ ra là việc là chúng ta phải chụp rất nhiều người.
Thì nó thành một cái lễ hội.
Tôi không đòi hỏi là quá nhiều nhà nhiếp ảnh chuyên nghiệp tham gia các cuộc thi của chúng ta.
Thế nhưng mà cái thì tôi thấy thiếu đó là những cái focus, những cái chi tiết trong cuộc thi lần này.
Những cái nói lên cái hồn của một cái lễ hội.
Hoặc là cái đặc trưng của một vùng miền của một lễ hội.
Và những cái chi tiết thậm chí không, tôi không đòi hỏi là vấn đề là chân dung con người ở chỗ đó.
Hay là nó là trang phục.
Hoặc là những cái thứ gì đó mang tính chất chi tiết đặc trưng.
Tôi hoàn toàn không hề thấy.
Thực sự là đó là một cái thiếu rất đáng tiếc.
Thưa ban giám khảo.
Vừa xong chúng ta đã bàn luận.
Một số chi tiết về 15 bức ảnh đầu tiên được lựa chọn.
Vậy có nên chúng ta nên điện thoại cho một ai đó là những tác giả tham gia ở trong cuộc thi này không ạ?
Để chúng ta nghe ý kiến của một nhiếp ảnh gia tham gia cuộc thi này.
Theo tôi thì trong 15 bức ảnh này thì.
Ở đây có một bức ảnh mà cận cảnh nhất.
Đó là bức ảnh mà chọi ngựa.
Vùng Hà Giang.
Nó lạ hơn so với 15 bức ảnh.
Trong số 15 bức ảnh này.
Cho nên là tôi rất muốn nghe.
Ý kiến của tác giả.
Của cái bức ảnh này.
Ngay bây giờ thì chúng tôi xin được nhờ tổ thư ký của chương trình.
Có thể kết nối với tác giả.
Của tác phẩm Chọi ngựa.
Anh Việt Hùng.
Chúng tôi đang gọi điện cho anh từ trường quay của chương trình.
Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam ạ.
Ngay bây giờ thì ban giám khảo của chương trình.
Rất muốn nói chuyện với anh.
Về tác phẩm Chọi ngựa anh đã gửi về.
Xin chào anh Việt Hùng ạ.
Dạ vâng, chào anh ạ.
Anh vui lòng cho biết.
Cái suy nghĩ ý kiến của anh.
Về cái bức ảnh chọi ngựa.
Cái bức ảnh chọi ngựa là tôi chụp ở Bằng Hành.
sân bây giờ gọi là sân hai mươi năm mười sáu
trên bằng hành
15 sang 16 ở trên Bằng Hạch ở huyện Bắc Quang, Hà Giang anh ạ.
Chọi ngựa nó là một cái môn dân gian.
Của dân tộc ở vùng Bắc Quang, Hà Giang.
Triển khai lại những cái đó.
Được mấy năm nay.
Thực ra thì chọi ngựa nó cũng là một trong những cái.
Giống như chọi trâu, chọi bò hay là chọi dê.
Nó đều là những cái mà.
Mang cái tính.
Rất là mạnh mẽ.
Đó đi chúng tôi gặp thì chúng tôi chụp.
Tôi cũng muốn quảng bá cái hình ảnh.
Mà những môn văn hóa dân tộc.
Để cho mọi người xem và cảm nhận.
Được cái ngày.
Những ngày hội xuân của các đồng bào.
Ở các nơi. Vâng ạ, cảm ơn anh ạ.
Giữa hình ảnh của đôi ngựa.
Và cái hình ảnh của những người.
Ở phía sau đó.
Nó chưa được.
Đồng điệu với nhau.
Tức là khi hai con ngựa nó đang ở mức cao trào như thế.
Quyết liệt như vậy.
Nhưng mà những cái người ở xung quanh đó.
Nó vẫn chưa thể hiện hết được cái.
Cái trạng thái của mình.
Cái chọi ngựa này thì rất nhiều người chụp.
Và rất nhiều người chứng kiến.
Cho nên là những người mà mặc đồ.
Trong ngày lễ hội là nghĩa là.
Những người vừa là quan sát.
Vừa là tổ chức vừa là trọng tài.
Thế còn phía đằng trên.
Khi người dân xem là ngồi ở trên đồi cơ anh ạ.
Tức là ở đấy nó gần như một cái lòng chảo.
Thì những người đứng đấy thì nó rất bình thường.
Bởi vì hai con ngựa này thường thường nó chọi nhau.
Quấn lấy nhau chứ nó lại là không giống như hai con trâu. À, thế ạ.
nó bất đủ ở nhau thật đấy
Nhưng nó lại không, nó không nguy hiểm như khi chạy.
Trâu thế cho nên mọi người đứng thoải mái.
Và chúng tôi chụp gần cũng rất thoải mái.
Dạ, xin chào anh Việt Hùng ạ.
Thì tôi có một chút thắc mắc về cái bức ảnh của anh là.
Ở trong cái sự lựa chọn về cái bức ảnh này.
Thì tôi nhìn thấy đây có thể nói là một cái góc chụp.
Tương đối bẹt.
Tức là ở cái hướng chụp của anh là hai con ngựa nó bị mỏng quá.
Tại sao anh có bức ảnh này anh chụp ngang ra?
Để có thể nhìn thấy được thần thái ngang của hai con ngựa không ạ?
Các cái góc độ mà chúng tôi chọn.
Thì nó nhiều lúc muốn chọn nhưng không chọn được.
Bởi vì cái ngựa này nó đánh nhau nó dị.
Chuyển liên tục. Người không di chuyển theo kịp, đúng chọn được một góc độ cũng rất là khó.
Xin cảm ơn anh Việt Hùng ạ.
Dạ vâng, dạ, chào anh ạ.
Bây giờ là ban giám khảo chấm kết quả của vòng sơ khảo.
Mời bắt đầu.
Thưa quý vị, mỗi lễ hội truyền thống trong cả nước đều có những nét đặc sắc riêng.
Thể hiện bản sắc văn hóa của địa phương diễn ra lễ hội đó.
Và các trò chơi dân gian trong hoạt động lễ hội mang tinh thần thượng võ.
Được đông đảo người dân tham gia hưởng ứng.
Trò chơi dân gian kéo co thôn Hữu Chấp, xã Hòa Long, thành phố Bắc Ninh.
Được tổ chức vào ngày bốn tháng Giêng âm lịch.
Không chỉ ẩn chứa tín ngưỡng cầu mùa của người Việt cổ trồng lúa nước.
Mà còn tạo ra một sân chơi lành mạnh cho trai tráng trong làng.
Với những giá trị lịch sử văn hóa đặc sắc, độc đáo năm 2015.
Trò chơi kéo co hội làng Hữu Chấp chính thức được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận.
Là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia. Và.
Được tổ chức UNESCO công nhận là di sản văn hóa đa quốc gia.
Ngay sau đây thì mời quý vị và các bạn cùng về với Bắc Ninh.
Gặp gỡ với nhiếp ảnh gia Trần Quang Quý, tác giả của bộ ảnh Kéo Co thôn Hữu Chấp.
Để tìm hiểu rõ hơn về quá trình sáng tác bộ ảnh qua tiểu mục Câu chuyện sau mỗi bức ảnh.
Đối với Trần Quang Quý, người con của quê hương Kinh Bắc.
Giá trị thẩm mỹ nằm trong chính tình yêu với quê hương mình.
Các tác phẩm của anh phần lớn chụp về đất và người Bắc Ninh. Anh.
Chụp với niềm tự hào, với tình yêu dành cho quê hương mình.
Bộ ảnh Kéo Co thôn Hữu Chấp cũng chính là một tác phẩm thể hiện đậm nét tinh thần ấy.
Mình đã sinh ra và lớn lên ở Bắc Ninh.
Lên các truyền thống văn hóa cũng như lịch sử của Bắc Ninh ngày xưa.
Vùng Kinh Bắc thì mình muốn gửi gắm cho tất cả mọi người về hình ảnh quê hương của mình.
Và khi chụp lễ hội Bắc Ninh thì mình cảm xúc như là.
Mình đang được coi như là người dự trong lễ hội luôn.
Người hành động trong lễ hội luôn.
Coi như là được đứng trong hàng ngũ của những trò chơi dân gian của quê mình.
Năm nay mình sử dụng riêng ống phít ai thôi.
Mình muốn đặc tả luôn những hành động của các thanh niên kéo co.
Và cái biểu tượng tượng trưng là đó là cái thanh tre được đan cuộn vào nhau.
Thành cái dây kéo cho hội.
Theo Trần Anh về với thôn Hữu Chấp, xã Hòa Long, thành phố Bắc Ninh.
Chúng tôi như cảm nhận được không khí tưng bừng.
Của một trong những lễ hội đặc sắc vùng Kinh Bắc.
Từ câu chuyện của những con người khẳng khái.
Vốn trọng trữ tình nơi đây.
Sau khi thắp những nén nhang.
Thể hiện sự tôn kính với thành hoàng làng nơi đây.
Trần Quang Quý lại say mê trò chuyện với những nhân vật.
Trong bộ ảnh kéo co của mình.
Nhiếp ảnh vốn có giá trị kết nối vô cùng đặc biệt.
Và chính nhờ giá trị đó mà bộ ảnh của anh như chất keo gắn kết.
Không còn ranh giới giữa tác giả và nhân vật trong tác phẩm.
Họ say xưa kể về lễ hội của làng.
Với niềm tự hào lớn lao.
Vượt qua khỏi một lễ hội dân gian thuần túy.
Tục kéo co trong ngày hội.
Ở thôn Hữu Chấp.
Đã chính thức được UNESCO ghi danh.
Tại danh sách di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện của nhân loại vào tháng 12 năm 2000.
Với ý nghĩa gửi gắm ước mong.
Về một năm mưa thuận gió hòa.
Mùa màng tốt tươi, ấm no hạnh phúc.
Mùng 4 hiệu chấp kéo co này.
Mùng năm hội ó chẳng cho dâu về này.
Mùng 6 đi hội Bồ Đề.
Mùng 7 trở về dự hội đống cao.
Lễ hội kéo co hiệu chấp.
Mùng 4 là đầu xuân.
Tổ chức lễ hội Kéo Co.
Là cầu cho quốc thái dân an.
Mưa thuận gió hòa, nhà nhà hạnh phúc.
Cứ làm sao mà phải kéo được.
Cái bên đông là phải được thắng hai kèo.
Bên đằng Tây chỉ thắng một keo thôi.
Thì cái tức là.
Mới thuận hòa.
Mưa gió thuận hòa là.
Đồng ruộng tốt tươi và dân được mùa no ấm.
Chuẩn bị đến ngày hội làng.
Ngày mùng lễ hội mùng 4 Tết.
Chúng tôi đã được danh sách của làng đọc lên.
Tên tôi trong tuyển thủ kéo co.
Tức là cả một cái Tết đó chúng tôi rất phấn khởi.
Mong hồ hởi làm sao đến ngày lễ hội.
Để mình được ra thể hiện.
Trong cái lễ hội của làng.
Kéo trong lễ hội.
Cái thứ nhất là.
Một trong những gia đình hoặc là những người trong thôn.
Đã được hai giới cụ và được.
Các cụ cao tuổi trong làng.
Tuyển rất kỹ lưỡng.
Từ sức khỏe đến hoàn cảnh gia đình.
Cái quan trọng nhất là không có tang bụi.
Lễ hội chính là phần hồn.
Phản ánh tinh thần.
Phẩm chất của những người con sống trong những vùng quê ấy.
Kéo co thôn Hữu Chấp.
Độc đáo và riêng biệt.
So với những nơi khác.
Vật dụng để kéo không phải là dây thừng hay dây da.
Mà chính là từ những thân tre thẳng.
Không cong vênh.
Và được lựa chọn hết sức kỹ càng.
Ở các vùng quê đồng bằng Bắc Bộ.
Cây tre chính là một hình ảnh quen thuộc.
Thân thương của làng Việt.
Với người dân Hữu Chấp.
Tre còn được coi là nguyên liệu bao chứa ước mơ.
Về một cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Ở địa phương thì thật sự ra là.
Cái lễ hội này thì.
Có từ lâu đời.
Rất là các cụ truyền từ đời này qua đời khác.
Đến thời điểm chúng tôi bây giờ là cũng lại.
Mai kia cũng lại truyền cho các con cháu sau này.
Vẫn phát huy và phát triển.
Và giữ được cái bản sắc riêng độc đáo.
Của thôn quê.
Chủ trương của lãnh đạo.
Là tập trung tức là làm sao tức là hàng năm.
Tức là để cho cái lễ hội Kéo Co này.
Nó được tốt.
Thì cái bước đầu tiên là phải thành lập.
Cái tổ chức lễ hội.
Tức là các cái ban ngành làm sao tập trung.
Để thành công cái lễ hội kéo co.
Trong dịp Tết.
Sau khi đã được UNESCO công nhận.
Tức là cái lễ hội kéo co.
Thì chúng tôi thấy rất tự hào và làm sao.
Tức là mong muốn, tức là làm sao để giữ.
Gìn giữ được cái nét đẹp của quê hương.
Vùng đất Bắc Ninh luôn thật đẹp.
Và say đắm lòng người.
Và trên mảnh đất đó.
Những người con kính Bác như Trần Quang Quý.
Vẫn đang miệt mài sáng tác nghệ thuật.
Với niềm tự hào.
Và tình yêu giới thiệu quê hương Bắc Ninh.
Tới bạn bè trên khắp mọi miền.
Dựa trên kết quả tổng hợp.
Từ phiếu bình chọn của các thành viên trong ban giám khảo.
Chúng tôi xin được công bố.
Ba tác phẩm đoạt giải ba.
Đó là tác phẩm Chọi ngựa Bắc Quang Hà Giang.
Của tác giả Việt Hùng.
Tác phẩm thứ hai đạt giải ba.
Đó là lễ tung kiệu tại lễ hội.
Đền Cờn Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Của tác giả Trần Văn Yên.
Và tác phẩm cuối cùng đoạt giải ba.
Đó là ảnh bộ lễ hội Loi Protip.
Của đồng bào Khmer.
Của tác giả Đinh Công Tâm.
Xin được chúc mừng ba tác giả của ba tác phẩm.
Đã đoạt giải ba.
Ngay bây giờ thì chúng tôi rất muốn lắng nghe.
Ý kiến của các vị giám khảo.
Về ba tác phẩm đoạt giải ba này.
Tôi cho rằng đây là ba tác phẩm.
Thuộc hàng top, top 5.
Của cái 15 tác phẩm vừa rồi.
Đối với cái tác phẩm.
Cái bộ ảnh kia.
Thì nó chưa được thỏa mãn.
Đó là cái bố cục.
Của toàn bộ những cái bức ảnh này.
Nó đều ở trong cái tầm trung.
Nó chưa chia ra những cái.
Từng cái công đoạn.
Giai đoạn của những cái câu chuyện.
Một cái câu chuyện trọn vẹn của cái lễ hội này.
Nó phải có cái khởi đầu.
Kết thúc ra sao, thậm chí nó phải đặc tả.
Đến cả những cái cá nhân, những cái chủ thể.
Của những người mà tham gia.
Tổ chức cái lễ hội hoặc là những người tham gia trực tiếp trong lễ hội này.
Nhưng cái đó là cái thiếu.
Còn với hai cái bức ảnh này thì.
Có lẽ tôi nghĩ là trong.
Về cái tác phẩm Chọi Ngựa.
Thì chúng ta cũng đã trao đổi rồi.
Nhưng còn cái tác phẩm.
Lễ tung kiệu tại lễ hội đền Cờn.
Thì đây là.
Một cái phong tục.
Mà ở phía Bắc chúng ta hay có.
Rước kiệu và gọi là kiệu bay.
Thế thì ở đây thì.
Vừa kiệu bay mà lại vừa tung kiệu lên.
Và đây tác giả tôi khẳng định.
Là đây là một cái khoảnh khắc khá là.
Cao trào của.
Cái sự kiện này. Bởi vì.
Thần thái của con người, những cái người mà.
Những cái thanh niên trong làng á.
Người ta tung cái kiệu lên.
Và cái kiệu nó lại đang ở.
Cái thế nó nghiêng, nó vươn lên.
Cái hay ở cái chỗ đó.
Và tất cả những người cái hướng hướng.
Nhìn của những mọi người.
Mà khi cái kiệu đó.
Đều hướng theo cái chiều nhìn.
Đi lên của cái kiệu đó.
Có nghĩa là chúng nhìn bức ảnh này.
Cảm giác nó còn cứ bay lên nữa.
Chứ nó không phải đến đấy nó dừng xuống.
Thì cái đây là cái khéo của tác giả.
Sắp xếp cái bố cục và cái khoảnh khắc như này.
Trên cơ sở là lựa chọn của những cái ảnh mà đã lọt vào.
Thì hiện giờ thì có ba cái để vào cái giải ba.
Thì đúng là cái bức ảnh đầu tiên.
Là cái bức ảnh chọi ngựa.
Thì cái vị trí bấm máy tôi nghĩ là cũng.
Thực tình là nói.
Nếu mà đã là nhà nhiếp ảnh thì cũng chưa ổn lắm.
Ta cần phải.
Tức là phải vận động nhiều hơn.
Để tìm ra được cái khoảnh khắc.
Khi mà mình thể hiện cái tác phẩm.
Còn bức ảnh thứ.
Bộ ảnh kia.
Thì trông thì tôi thấy là nhìn trông toàn bộ.
Thì trông màu sắc thì trông nó cũng tốt đấy.
Nhưng mà tác giả.
Có thể hơi ôm đồm.
Đâm ra là nhiều bức ảnh và nó có thể là.
Theo tôi nghĩ là cái bộ ảnh có thể lược bỏ đi.
Còn một số cái để tập trung vào cái chủ đề hơn.
Thứ ba nữa là.
Tác giả cũng hơi can thiệp hơi.
Hơi quá mạnh tay.
Vào những cái bức ảnh.
Tức là hậu kỳ.
Tức là dìm thành cái phông đen.
Đâm ra làm cho bức ảnh nó.
Khiến cho là cái bức ảnh nó có thể.
Không còn sống động.
Còn bức ảnh thứ ba là.
Bức ảnh lễ tung kiệu này tôi nghĩ đây là cái khoảnh khắc bấm máy.
Rất tốt của tác giả.
Tôi rất muốn lắng nghe ý kiến của vị ban giám khảo.
Khó tính nhất đó là anh Nguyễn Việt Thanh ạ.
Mời anh cho ý kiến ạ.
Bức ảnh lễ hội tung kiệu tại hội đền Cờn là.
Làm cho tôi thích nhất.
Nó rất là giản dị thôi.
Vì sao? Tất cả các action trong bức ảnh nó đều có tính nhất quán.
Đây là một bức ảnh gọi là.
Tương đối chân thực, can thiệp rất ít.
Bằng các loại hậu kỳ.
Trên máy tính.
Nói tóm lại là đây là một bức ảnh mà.
Cái action của nó luôn luôn được ưu tiên.
khi người ta nhìn vào người ta biết ngay
Đây là một cái lễ hội mà thực sự là cái tính chất.
Rất là quyết liệt.
Chưa biết là lễ hội nó sẽ xảy ra địa phương nào.
Nhưng mà cái nó gọi là nó có cái.
Yếu tố thị giác rất là mạnh.
Giúp cho người nhìn có thể đập vào mắt luôn.
Thế còn cái bức ảnh chọi ngựa thì nó có hơi.
Có một cái chút là.
Cái action của con ngựa và.
Cái action của những cái người đứng xem.
Nó hơi bị ngược nhau, nó không có tính nhất quán.
Cũng phải có thể do là.
Đấy là những người trong ban tổ chức họ đã quá quen.
Với những cái trận đấu ngựa như thế rồi.
Họ không còn cái cảm xúc gì nữa.
Và tác giả có thể là.
Không, họ không có cái bấm, không bấm nhiều để bắt được những cái khoảnh khắc cần thiết.
Tôi cũng rất là đồng quan điểm.
Với cả anh Nguyễn Việt Thanh và ban giám khảo.
Nói chung về tinh thần của các bức ảnh.
Và ở cái bức ảnh tung kiệu.
Thì chúng ta có thể thấy là tác giả.
Thậm chí có vẻ như không thèm can thiệp.
Photoshop hay là những cái hậu kỳ.
Bởi vì chúng ta có thể thấy là có một cái điểm.
Tôi nghĩ là một quả bóng bay hay là một thứ gì đó.
Nếu như một nhiếp ảnh gia khó tính nào đó.
Chúng ta sẽ phải tẩy nó đi. Đây là.
Và không để quý vị đợi lâu.
Hai tác phẩm được đề cử giải nhất và nhì.
Đó là ảnh bộ lễ hội.
Rơm Trâu Bò Dạ của tác giả Vũ Quang Ngọc.
Đến từ Hà Nội.
Và một bức ảnh đơn thứ hai đó là.
Chuyển động vòng xoan của tác giả Nguyễn Vũ Hậu.
Đến từ Phú Thọ.
Và cũng như ba tác phẩm giải ba vừa được công bố.
Thì tôi rất muốn lắng nghe những ý kiến của ban giám khảo.
Về hai bức ảnh được đề cử giải nhất và nhì này ạ?
Theo tôi đây là.
Hai bức ảnh tốt nhất rồi.
Đã vào đến vòng này rồi.
Thứ nhất là về bộ ảnh.
Rơm trâu bò rạ.
Thì đây là một cái lễ hội truyền thống.
Của vùng dân cư.
Vùng Vĩnh Phúc.
Một lễ hội truyền thống.
Nó gắn liền với cái tập quán.
Thật sự ra thì chụp về lễ hội này.
Cũng đã có nhiều tác giả chụp rồi.
Thậm chí có những bộ ảnh.
Những tác phẩm đã đoạt giải cao ở các cuộc thi khác.
Nhưng ở đây trong cuộc thi của chúng ta.
Đây là một bộ ảnh duy nhất.
Có được cái cách thể hiện.
Nó giới thiệu được.
Người ta nhìn vào ảnh.
Người ta thấy được là cái lễ hội.
Có những vấn đề gì?
Có những sự kiện gì, có những hành động gì.
Của mọi người tham gia đấy.
Và có cận cảnh, có trung cảnh, có toàn cảnh.
Nó gần như là.
Kể một câu chuyện khá hoàn hảo.
Về cái cách kể chuyện.
Bức ảnh thứ hai là.
Chuyển động vòng xoan.
Thì như chúng ta đã biết.
Hát xoan ở vùng Phú Thọ.
Là một cái di sản.
Phi vật thể.
Mà đã được UNESCO công nhận.
Hiện nay thì từ khi công nhận đến nay.
Thì cái việc hát xoan.
Phổ biến và quảng bá.
Và kế thừa phát huy.
Nghệ thuật hát xoan ấy.
Là đang được tỉnh Phú Thọ cũng như cả nước rất quan tâm.
Một cái buổi hát xoan.
Lại được sự quan tâm.
Của đông đảo người cao tuổi.
Ở trong khu vực đó.
Lại ở trên sân cái ngôi đình.
Mà cái phạm vi đình chỉ hẹp thôi.
Nhưng cũng đã nói lên được.
Là ở đâu rồi, làm gì rồi.
Và tôi đặc biệt quan tâm là Dũng.
Giống như là cái chú thích của cái ảnh.
Sự chuyển động, cái sự chuyển động.
Cái hát xoan này nó cũng chuyển động.
Và được sự quan tâm rất lớn.
Của các thế hệ cao tuổi ở trong làng.
Tôi nghĩ rằng đây cũng là một cái bức ảnh.
Nó có gửi gắm cái ý tứ.
Đó là phải phát huy cái giá trị truyền thống.
Di sản của Việt Nam.
Đặc biệt đây lại là di sản thế giới.
Cảm nhận cá nhân của tôi.
Bộ ảnh về.
Rơm trâu bỏ rạ.
Tôi nghĩ là cũng là bộ ảnh cũng tốt.
Cách thể hiện.
Nói chung là.
Thể hiện thì tôi nghĩ là.
Cũng đầy đủ.
Nhưng mà cá nhân tôi thì tôi cũng chưa thấy.
Thú vị lắm.
Vì bộ ảnh thì nó phải có cái ảnh đinh.
Và tôi cũng chưa thấy có.
Cái ảnh mà cái ảnh nó.
Làm cho mình hút cái tầm mắt.
Của người xem vào.
Nhưng cá nhân tôi thì tôi không đánh giá cao bằng.
Cái bức ảnh mà chuyển động vòng xoan.
Bức ảnh đó thì tôi nghĩ.
Đây là bức ảnh đậm chất về nhiếp ảnh.
Thực sự là.
Tác giả rất khéo chụp.
Cứ để phơi sáng tốc độ hơi chậm.
Để tạo ra sự chuyển động.
Giữa động và tĩnh.
Mà có gắn được cái sân đình.
Có cả không khí người xem.
Lẫn cái người biểu diễn.
Vừa phần là.
Đây là một cái di sản.
Mà được UNESCO công nhận.
Thì tôi nghĩ là.
Cái bức ảnh đấy.
Mặc dù nó là ảnh đơn.
Nhưng tôi đánh giá rất cao cái bức ảnh này.
Đây là bức ảnh mà tôi nghĩ là.
Tác giả thứ nhất là.
Cái góc chụp, lựa chọn cái góc chụp rất tốt.
Thứ hai là cái xử lý về kỹ thuật.
Là cũng là cũng.
Chắc tay nghề. Đấy.
Và cái cảm xúc tôi nghĩ là.
Khi tác giả chụp bức ảnh này.
Tôi nghĩ là cũng chụp cũng.
Cảm xúc cũng rất tốt.
Xin có hai ý nhỏ về vấn đề kỹ thuật của hai cái bức ảnh thôi. Với hội.
Lễ hội rơm trâu bò dạ.
Thì cái bộ ảnh này là.
Cái bộ ảnh có gọi là cái kết cấu kỹ thuật.
Về ảnh bộ là tương đối tốt nhất.
Trong những cái bộ ảnh đã được gửi đến.
Cận cảnh, có trung cảnh, có đại cảnh.
Và thậm chí chúng ta còn thấy.
Có sự giao lưu của và của.
Người nước ngoài ở trong ảnh nữa, có nghĩa là.
Có sự chứng kiến, có sự giao lưu về văn hóa.
Giữa các nước với nhau.
Nó là mang tính thể hiện là.
Sự phát triển về vấn đề du lịch.
Còn tác phẩm thứ hai là Chuyển động vòng xoan.
Thì thực sự đây là một tác phẩm tôi rất thích.
Tác giả sử dụng các.
Thủ pháp thị giác rất là đơn giản, rất là khéo.
Có nghĩa là có rất nhiều lớp.
Là lớp mái ngói của sân đình.
Rồi lớp người ngồi xem xung quanh.
Và những lớp chuyển động cuối cùng.
Thực ra là chỉ là những cái thủ pháp thị giác cực kỳ đơn giản thôi.
Là để tốc độ chậm.
Để tạo ra chuyển động.
Trong một cái bối cảnh nó để.
Làm cho cái bối cảnh nó cảm thấy nó không bị nhàm chán.
Nhưng mà rất hợp lý về vấn đề màu sắc.
Nó có cái lớp gối màu sắc của các cụ nằm giữa.
Cái lớp gối cũ kỹ của cái mái đình.
Cái đó là làm cho.
Nó mix giữa hai cái sự chuyển động.
Hợp với nhau tôi thấy nghĩ là rất là đẹp và rất là hợp lý.
Xin cảm ơn những chia sẻ của các vị giám khảo.
Thưa quý vị.
Như thường lệ, trước khi đến với phần quan trọng nhất.
Công bố các tác phẩm đoạt giải nhất nhì.
Trong tháng 2, chúng ta sẽ đến với tiểu mục.
Góp kỹ thuật với sự hướng dẫn của.
Nhiếp ảnh gia Duy Huân.
Và lần này thì anh sẽ giới thiệu cho quý vị và các bạn.
Kỹ thuật chụp ảnh ngược sáng.
Thưa nhà báo, nhiếp ảnh gia Hoàng Minh Trí.
Không biết là anh có thể chia sẻ một chút.
Những hiểu biết của mình về kỹ thuật chụp ảnh ngược sáng.
Về kỹ thuật chụp ngược sáng.
Thì ở trong nhiếp ảnh gọi là chụp silhouette.
Cái việc mà chúng ta chụp bằng iPhone thường xuyên.
Bị ảnh bị tối om đấy.
Tức là khi vật thể đứng ở trước nguồn sáng.
Thì ảnh sẽ rất bị tối.
Thế nhưng mà những nhiếp ảnh gia họ đã sử dụng.
Để lấy được cái bóng của những cái sự tối đó.
Thì thành một tác phẩm nghệ thuật hoàn toàn có thể dễ dàng.
Xin cảm ơn những chia sẻ của anh.
Chào mừng các bạn đến với tiểu mục Góc Kỹ thuật.
Buổi hôm nay tôi xin chia sẻ.
Với mọi người.
Về chủ thể chụp ngược sáng.
Còn gọi là chụp công sáng.
Thì định nghĩa chụp ngược sáng.
Trục ngược sáng là.
Mình thể hiện những bức hình.
Mà chủ thể có sự chênh lệch về ánh sáng.
Khá nhiều so với hậu cảnh.
Có thể là từ 3 khẩu cho tới 5 khẩu độ.
Trong chụp ngược sáng, chúng ta có thể.
Tạm chia làm hai nhóm.
Một nhóm là chụp ngược sáng phong cảnh.
Thì nhóm này là ta thể hiện những cái sự chênh lệch.
Về tương phản đó, những cái bóng của vật thể.
Trên nền hậu cảnh.
Và thể hiện những cái sắc độ của.
Thời tiết buổi chiều hoàng hôn.
Nhóm thứ hai là.
Trong chụp ngược sáng là.
Chụp ngược sáng là chủ thể là con người.
Gối trên những cái hậu cảnh.
Là trời buổi chiều.
Và có sự chênh lệch nhiều.
Giữa tương phản giữa chủ thể và hậu cảnh.
Về thiết bị thì.
Ta chỉ cần một chiếc ống kính góc rộng.
Vì đặc tính của góc rộng nó thể hiện được.
Rõ nét chi tiết.
Vùng những chủ thể gối trên.
Nền hậu cảnh. Ngoài ra bên cạnh đó ta có thể.
Dùng thêm một vài ống kính khác để.
Chụp phụ họa thêm. Thông thường thời điểm chụp.
Thích hợp cho chủ thể ngược sáng.
Là ta chụp vào trước 9 giờ sáng.
Hoặc là sau 16.
Giờ đến sau 17 giờ 30 chiều.
Tùy theo mùa đông, mùa thu hay mùa hè.
Với chụp ngược sáng thì ngoài.
Các kỹ thuật chụp ta còn lưu ý đến.
Việc xử lý về.
Cân bằng trắng cũng như là hậu kỳ.
Mời các bạn cùng tôi.
Bước vào một buổi chụp thực hành về.
Chủ thể chụp ngược sáng.
Tôi đang đứng ở Hồ Tây.
Và bối cảnh.
Về thời gian lúc này nó chừng khoảng.
Và mặt trời đang từ hướng phía.
Hồ Tây chiếu lại phía tôi.
Lúc này tôi đang.
Tôi sẽ chụp một số phong cảnh.
Là những cái tán cây phía trước.
Gối lên lên trời.
Thì tôi dùng khẩu độ.
Và ISO tôi chọn 200.
Nhiệt độ màu tôi để.
tám nghìn năm trăm linh tốc độ khoảng năm trăm linh
500, 1/500 giây.
Hoặc là 1 phần 250 giây.
Cho tới 1 phần 500 giây.
Ở phần thứ hai.
Thì ta tiến hành chụp.
Có chủ thể là người.
Trong phần này ta lưu ý tới cái ánh sáng.
Trên khuôn mặt của chủ thể.
Theo cá nhân tôi thì tôi thường.
Chọn khẩu độ.
Từ f2.8 cho tới.
Đó là những khẩu độ thích hợp để.
Cho chủ thể là chân dung.
Về thông số thì tôi sẽ dùng.
Khoảng một tốc độ 1/500 giây.
Và ISO 200.
Sau đó về thì qua hậu kỳ một chút.
Là có thể cho được ra những cái bức hình.
Nó có cái tông màu nó khá ưng ý.
Và nó hợp với cả chủ thể chụp ngược sáng.
Hy vọng qua cái buổi chia sẻ này.
Để chúng ta có thể bước vào những buổi chụp.
Tương tự để có kết quả tốt.
Phần kỹ thuật chụp ảnh ngược sáng.
Cho chúng tôi về địa chỉ.
Và hy vọng là chương trình đã cung cấp.
Cho quý vị và các bạn những kiến thức cơ bản.
Để có thể sáng tác những tác phẩm đẹp và có ý nghĩa.
Phiếu bình chọn đề cử giải nhất và nhì.
Của các thành viên trong ban giám khảo.
Thay mặt ban tổ chức, tôi xin phép được công bố.
Tác phẩm đoạt giải nhì cuộc thi ảnh.
Vẻ đẹp Việt Nam số 2 năm 2017.
Với chủ đề Hội Xuân.
Đó là tác phẩm bộ ảnh Lễ hội Rơm Trâu Bò Dạ.
Của tác giả Vũ Quang Ngọc đến từ Hà Nội.
Vâng, xin được chúc mừng tác giả.
Vũ Quang Ngọc đến từ Hà Nội.
Và tôi xin được công bố tác phẩm đoạt giải nhất.
Của chương trình ngày hôm nay.
Đó chính là Chuyển động vòng xoan của tác giả Nguyễn Vũ Hậu.
Và xin chúc mừng các tác giả.
Đã có tác phẩm đoạt giải nhất nhì trong ngày hôm nay.
Để chúc mừng tác giả đạt giải nhất.
Cuộc thi thắng lần này có lẽ là phải nhờ.
Tổ thư ký liên lạc ngay với anh Nguyễn Vũ Hậu.
Đến từ Phú Thọ với tác phẩm.
Chuyển động vòng xoan.
Alo, xin chào. Dạ vâng, chào anh.
Chúng tôi là ban giám khảo của chương trình Vẻ đẹp Việt Nam.
Chúng tôi gọi cho anh từ trường quay.
Của chương trình Vẻ đẹp Việt Nam.
Vâng ạ, xin cảm ơn ạ. Vâng.
Trước hết là xin chúc mừng anh.
Tác phẩm Chuyển động vòng xoan của anh.
Đã được giải nhất của cuộc thi tháng lần này.
Vâng. Cảm ơn các anh. Một cái tin rất vui.
Tôi là Nguyễn Việt Thanh.
Một trong thành viên ban giám khảo.
Tôi muốn hỏi anh một số câu hỏi về cái bức ảnh.
Thực sự một bức ảnh tuyệt vời.
Tôi rất là ưng ý về bức ảnh của anh.
Tôi chỉ muốn hỏi anh một cái chút.
Về cái góc chụp của máy.
Cái góc anh đặt máy cái.
Anh có phải là trèo lên gác chuông của.
Của cái miếu này hay là.
Khu.
Chùa này không ạ? À không.
Không, cái không phải gác chuông mà cái này cái.
Chùa này nó là một cái sân.
có một cái sân tươi hơi thấp
rất may là nó có một cái chùm bê tông khá là cao
Rất may là nó có một cái trụ bê tông khá là cao.
Tôi đã trèo lên đó.
Tôi dùng cái ống kính 10-24 trên cái máy Nikon D5.
1200 mà tôi đã chụp. Vâng.
góc chụp của anh tôi thấy rất đẹp
Thực sự là tôi rất cảm động.
Và rất thấy một cái bức ảnh anh chụp một.
Dùng một cái kỹ thuật rất là đơn giản, nó gọi là kỹ thuật động tĩnh.
Nhưng mà đã cho người xem một cái bức ảnh.
Hết sức là thú vị.
Về cái góc nhìn.
Anh đã không thể hiện một cách thông thường.
Là bắt chước hành động của các nhân vật mà anh.

Để tốc độ chậm đúng không ạ? Vâng ạ, tức là để tốc độ tương đối chậm để lấy lưu.
Và tôi nhìn vào ảnh.
Tôi thấy cảm thấy là một cái không khí của lễ hội.
Đang chuyển động và đang mọi thứ.
Đang muốn bật ra khỏi màn hình.
Một lần nữa xin chúc mừng anh. Anh.
Tác phẩm của anh đã đạt giải nhất của cuộc thi tháng lần này. Cảm nhận.
Của anh thế nào khi mà nghe tin mình được giải nhất?
Của cuộc thi lần này?
Thực sự mà nói là tôi rất là vui.
Bởi vì thế này, với một cái tác phẩm.
Chuyển động vòng xoa đó thì tôi cũng rất tâm đắc với nó.
Tuy nhiên rằng là.
Tôi biết rằng nó sẽ có thể đứng được một vị trí nào đó.
Trong lĩnh vực thao tác ảnh.
Tuy nhiên là nó đặt.
Được cái vị trí là giải nhất của cái cuộc thi.
Tháng 2 với chủ đề Hội Xuân này.
Thì tôi rất là vui và cũng có một chút bất ngờ đấy ạ.
Xin thông báo với anh là không phải là một mình tôi hài lòng.
Mà đây là sự hài lòng của cả ba.
về vụ giải của anh

Của anh.
Vâng, xin chúc mừng anh một lần nữa. Vâng, xin cảm ơn anh. Vâng, xin cảm ơn anh và chúc.
Anh đầu năm mới thật nhiều niềm vui và một năm mới thành công ạ.
Xin cảm ơn nhiếp ảnh gia Việt Thanh.
Là dịp để bà con bày tỏ.
Niềm thành kính tôn vinh, tưởng nhớ công đức.
Đối với các vị anh hùng dân tộc.
Các danh nhân văn hóa, các bậc tiền bối.
Các vị thánh thần đã có công xây dựng.
Và bảo vệ làng bản quê hương đất nước.
Lễ hội tín ngưỡng tôn giáo.
Góp phần bồi đắp thêm cho con người lòng nhân ái.
Biết yêu thương nhau, trọng hiếu nghĩa.
Phát huy truyền thống lá lành đùm lá rách.
Đó cũng chính là cốt lõi.
Về giá trị đạo đức văn hóa các tôn giáo.
Góp phần duy trì đạo đức xã hội.
Hoàn thiện nhân cách cá nhân.
Hướng con người đến chân thiện mỹ.
Lễ hội còn là nơi cung cấp một cách sinh động.
Những kiến thức về văn hóa dân gian.
Những sinh hoạt tâm linh tín ngưỡng.
Để truyền nối qua các thế hệ.
Lễ hội là nhịp cầu nối các làng bản.
Các cộng đồng, các dân tộc, các vùng miền với nhau.
Từ đó khơi gợi lòng yêu nước.
Sức mạnh đoàn kết cộng đồng.
Đó chính là nét đẹp văn hóa tín ngưỡng tôn giáo.
Trong lễ hội đầu xuân ở Việt Nam.
Xin cảm ơn các thành viên trong ban giám khảo.
Đã nhiệt tình tham gia cuộc thi.
Nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp và không chuyên nghiệp trong cả nước.
Chính điều này đã làm nên sự thành công của chương trình.
Thay mặt ban tổ chức, tôi xin phép được công bố.
Chủ đề cuộc thi Vẻ đẹp Việt Nam tháng 3 2017.
Đó là chủ đề Vì biên cương Tổ quốc. Ngay từ bây giờ, quý vị và các bạn có thể gửi tác phẩm dự thi về cho chúng tôi tại địa chỉ vẻ đẹp vnnd@gmail.com. Thời hạn nhận ảnh sẽ là trước 24 giờ ngày 18 tháng 3 năm 2017. Quý vị và các bạn cũng có thể truy cập vào.
Để tìm hiểu về thể lệ.
Cũng như thông tin của cuộc thi.
Xin cảm ơn sự có mặt của ban giám khảo trong chương trình ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị các bạn đã chú ý theo dõi chương trình của chúng tôi.